Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thảo luận về một số vấn đề còn có ý kiến khác nhau.
Của dự án luật phòng chống tham nhũng sửa đổi.
Dự án luật phòng chống tham nhũng sửa đổi đã được thảo luận tại kỳ họp thứ tư và thứ năm.
Dự kiến là sẽ thông qua tại kỳ họp thứ sáu.
Tuy nhiên, một vấn đề còn nhận được nhiều ý kiến đó là việc xử lý tài sản.
Thu nhập tăng thêm không giải trình được hợp lý về nguồn gốc.
Liên quan đến việc xử lý tài sản, thu nhập tăng thêm không giải trình được hợp lý.
Có ba phương án được đưa ra.
Phương án một là thu thuế thu nhập cá nhân.
Đồng thời sửa đổi luật thuế thu nhập cá nhân để bổ sung loại thu nhập này là thu nhập chịu thuế.
Phương án hai là xử phạt hành chính đối với hành vi kê khai không trung thực.
Không minh bạch trong giải trình nguồn gốc tài sản thu nhập.
Phương án 3 là việc xác lập quyền sở hữu đối với tài sản.
Thu nhập này phải thông qua thủ tục tố tụng dân sự tại tòa án.
Tại phiên thảo luận, cả ba phương án trên đã được các đại biểu cho ý kiến về cả mặt ưu điểm và nhược điểm.
Kết luận phiên thảo luận, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đề nghị giữ lại hai phương án.
Phương án 1, nếu người có nghĩa vụ kê khai không chứng minh được nguồn gốc tài sản hợp lý.
Thì phải qua tòa án để tòa án phán quyết theo trình tự tố tụng dân sự.
Trên các cơ sở, tòa án sẽ phán quyết tài sản đó thuộc về người có tài sản hay thuộc về nhà nước.
Phương án hai là thu thuế thu nhập cá nhân.
Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu cũng cho biết dự án luật này sau khi được các cơ quan tiếp thu chỉnh lý.
Sẽ trình lên Bộ Chính trị xem xét, cho ý kiến để đáp ứng việc phòng chống tham nhũng.
Cũng như phù hợp với tình hình kinh tế xã hội của đất nước.